Theo nhiều chuyên gia thì đây là thời điểm mà các cơ quan quản lý nhà nước cần sử dụng ngay công cụ thuế, mà cụ thể là giảm thuế để bình ổn, giảm giá xăng dầu trong nước.
Cùng với đó là những giải pháp phù hợp, cân nhắc từ góc độ nên xem xăng dầu là mặt hàng thiết yếu hay mặt hàng tiêu thụ đặc biệt.
Chính sách thuế cùng chính sách an sinh nên được thực hiện như thế nào để có thể chia sẻ được khó khăn với từng đối tượng, đặc biệt là những đối tượng yếu thế?
Vấn đề này sẽ được phân tích và làm rõ trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là chuyên gia kinh tế tiến sĩ Vũ Đình Ánh, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả, Bộ Tài chính.
Hiện nay thì giá xăng tăng thì cũng đang rất là cao ấy, thì tôi cũng phải tiết kiệm những cái chi phí khác của mình để phục vụ cho việc đi lại hàng ngày. Nói chung là mỗi thịt.
nói chung là mỗi thịt
Nó cũng không lên mấy nhưng mà rau cỏ thì là nó hơi bị đắt lên, mà các mặt hàng khác như là ví dụ như là mì miếc hay là dầu giết các thứ là các cái mặt hàng đấy thì nó lên nhiều.
Việc giá xăng dầu tăng cao đã gây áp lực lớn lên chi phí sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp cũng như chi tiêu tiêu dùng của người dân.
Để tháo gỡ khó khăn, giảm giá xăng dầu trong nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đồng ý giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu với mức giảm 2.000 đồng trên mỗi lít xăng.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2022 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Chính sách này là cần thiết nhưng chưa đủ. Nhiều cử tri và đại biểu Quốc hội đề nghị tiếp tục giảm thuế với xăng dầu trong bối cảnh mỗi lít xăng vẫn cõng trên 30% thuế phí.
Chúng tôi cũng sẽ đánh giá cái tác động và sẽ báo cáo với Chính phủ để gói cầu là trình với thường vụ Quốc hội.
Và thường vụ Quốc hội có thể trình với Quốc hội để mà gói cầu là có thể gói cầu là giảm thuế trong xăng dầu.
Để giảm cái giá xăng dầu xuống.
Tuy nhiên, chúng ta phải thực hiện một cái chính sách đồng bộ.
Nếu chúng ta chỉ có giảm thuế để giảm giá xuống mà chúng ta vẫn để buôn lậu xảy ra thì vô tình chung là cái dòng tiền của chúng ta lại chạy sang nước ngoài.